Hôm nay 16 tháng 3, Công an huyện Đông Anh, Hà Nội cho biết là đơn vị đang tạm giữ hình sự 18 thanh thiếu niên.
Có độ tuổi từ 16 cho đến 20 tuổi, sinh sống chủ yếu trên địa bàn huyện Đông Anh.
Để làm rõ về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đây không phải lần đầu tiên các vụ việc như thế này được phát hiện bắt giữ.
Điều này đòi hỏi công tác đấu tranh xử lý cần phải mạnh tay hơn nữa.
Thậm chí là phải xử lý hình sự để tạo sức gian đe.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Khoảng 20 thanh thiếu niên đèo nhau trên nhiều xe máy, cầm theo giáo dài tự chế.
Dao nhọn, gậy gỗ, tuyếp sắt đi thành hàng náo loạn khu vực trục đường kinh tế miền Đông.
Đường Cao Lỗ, quốc lộ 3 thuộc địa phận huyện Đông Anh.
Qua công tác nắm tình hình trên mạng xã hội và các nguồn trinh sát.
Công an huyện Đông Anh đã bắt giữ nhóm đối tượng. Hành vi mà phóng xe, sử dụng xe máy, phóng nhanh, lạng lách bốc đầu, mang theo hung khí và gây rối trật tự công cộng trên.
Thì hành vi trên là hành vi vi phạm pháp luật, phạm vào tội gây rối trật tự công cộng và sẽ bị nghiêm trị. Tại cơ quan công an, 18 đối tượng được xác định do thanh niên Đỗ Minh Hiếu sinh năm 2000.
hai, hộ khẩu thường trú tại Vân Hà, Đông Anh, Hà Nội cầm đầu.
Chỉ vì xảy ra mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác.
Mà Hiếu đã tập hợp các thanh niên này mang theo hung khí đi trả thù.
Bọn cháu đã chuẩn bị hung khí, cả một bạn cháu chuẩn bị hung khí là đi tìm nhóm đối tượng sau. Số hung khí đấy là có một phần bọn cháu đi mượn, cả một phần số bọn cháu tự làm. Lúc có cầm hung khí đi ra đường.
bọn cháu là đi hôn nước thanh niên của nhóm đi hôn nước là vừa ra khỏi quán nước thì có một nhóm đối tượng